Thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo ngày 5 tháng 10, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Cơ bản sẽ được tổ chức ổn định như năm 2021, nhưng tăng cường phân cấp cho địa phương.
tùy vào tình hình dịch covid mười chín
Cụ thể, các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chủ trì toàn bộ công tác tổ chức thi tại địa phương.
Theo khung thời gian quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thời gian tổ chức thi có thể điều chỉnh, thay đổi tùy thuộc vào tình hình dịch của từng địa phương.
Nội dung thi chủ yếu vào lớp 12 và nằm trong chương trình giáo dục trung học phổ thông hiện hành.
Không bao gồm các nội dung được tinh giản mà Bộ Giáo dục đã công bố trước đó.
Đề thi sẽ được xây dựng phù hợp, đảm bảo độ phân hóa, công bằng theo các mức độ khác nhau.
Tránh học tủ, học lệch, khuyến khích sáng tạo của các thí sinh.
Về phía các trường đại học cao đẳng, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép các trường tự chủ trong tuyển sinh.
Tuy nhiên, phải tuân thủ quy định của pháp luật và quy chế hướng dẫn của Bộ.
Bộ cũng khuyến khích những trường đại học, ngành học thuộc top đầu có mức độ cạnh tranh cao.
Chỉ sử dụng kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông làm công cụ sàng lọc sơ tuyển.
Sau đó cần có thêm các hình thức chọn lọc bổ sung khác để phân loại thí sinh một cách tốt nhất.
Phù hợp với yêu cầu của từng trường.